Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 4 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổ chức phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4 năm 2023 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Các đại biểu sẽ tập trung cho ý kiến vào một số dự án luật quan trọng sẽ được đưa ra xem xét tại kỳ họp thứ 7 của Quốc hội.
Khai mạc phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, dự kiến tại kỳ họp thứ 7 sẽ có 10 dự án luật trình lần đầu.
Song trong phiên họp lần này chỉ xem xét 5 dự án đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Các dự án luật sửa đổi bổ sung được xem xét gồm luật công chứng, luật phòng chống mua bán người, luật phòng không nhân dân.
Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, Luật công đoàn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần đầu vào dự án luật phòng không nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đây là luật hoàn toàn mới để thể chế hóa quan điểm chủ trương của Đảng ta về bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đã được thông qua bằng nghị quyết số 44 năm 2023 tại Hội nghị Trung ương 8.
Nhìn chung các dự án sửa đổi bổ sung đưa ra lần này phải xem xét thông qua theo quy trình hai kỳ họp.
Riêng dự án luật phòng không nhân dân nếu bảo đảm chất lượng có thể xem xét thông qua ngay lần đầu trình Quốc hội.
Trong phiên họp chuyên đề lần này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến vào dự thảo nghị quyết về vị trí việc làm đối với đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương.
Cán bộ công chức thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phạm vi là áp dụng cho một là đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương.
Thứ hai là cán bộ thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thứ ba là văn phòng Quốc Hội.
Thứ tư là Viện Nghiên cứu Lập pháp.
Thứ năm là Tòa án nhân dân tối cao.
Thứ sáu là Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và thứ bảy là kiểm toán nhà nước.
Thì báo cáo đồng chí, phạm vi của nghị quyết này nó khá rộng như vậy.
Theo cái phân công Đảng đoàn Quốc hội và Ủy ban thường vụ Quốc hội phải xem xét.
Quy định cái vị trí việc làm đối với các cái chức danh này.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Tổng thư ký Văn phòng Quốc hội cùng Hội đồng Dân tộc và các ủy ban.
Tăng cường phối hợp với chính phủ và các cơ quan trình.
Để sớm có tài liệu xem xét các dự án, dự thảo nghị quyết chưa được xem xét.
tại phiên họp chuyên đề lần này nhằm chuẩn bị kỹ cho kỳ họp thứ bảy vào tháng năm tới

chủ tịch quốc hội đề nghị tổng thư ký văn phòng quốc hội cùng hội đồng dân tộc và các ủy ban tổng thư ký văn phòng quốc hội cùng hội đồng dân tộc